Trung tâm Quản lý đường hầm sông Sài Gòn phối hợp với Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức thực tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại đường hầm sông Sài Gòn năm 2015.
Tình huống giả định là xảy ra vụ tai nạn xe ô tô khi lưu thông qua khu vực giữa đường hầm.
hướng từ quận 2 qua quận 1. Ngọn lửa bùng phát lan nhanh ra các phương tiện khác.
Khói và khí độc khiến nhiều người bất tỉnh và bị thương.
Ngay sau đó, các lực lượng đã có mặt kịp thời, hiệp đồng nhịp nhàng, chính xác, xử lý thành công sự cố.
Bảo đảm an toàn tính mạng, tài sản của người dân và kết cấu công trình đường hầm.
Đây là một cái cuộc thực tập nằm trong một trong 11 cái phương án đã được cảnh sát phòng cháy chữa cháy thông qua.
Hàng năm thì sẽ thực hiện công tác thực tập, mục đích của cuộc thực tập nhằm để cho các lực lượng là nắm được tất cả các phương án.
Các tình huống, khi có tình huống xảy ra thì công tác xử lý sẽ được nhanh chóng.
Và để mục đích cuối cùng là giảm thiểu cái thiệt hại. 338.
ba trăm ba mươi tám người cùng hàng chục phương tiện được huy động tham gia buổi thực tập
Thực tế, trước đây đã có nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra tại đường hầm sông Sài Gòn.
Trong đó có trường hợp gây cháy, do vậy triển khai thực tập phương án chữa cháy.
Cứu hộ, cứu nạn tại khu vực đường hầm là thật sự cần thiết.
Bảo đảm được tính chủ động trong bảo vệ an toàn công trình.